Tiện vũ khí hiện đại. Cuộc diễn tập gồm hai phần: thực binh xử lý tình huống tập trung đông người, gây rối, gây bạo loạn chính trị.
Và thực binh xử lý tình huống đánh bắt đối tượng khủng bố, giải cứu con tin trên xe ô tô, trong khách sạn, rà phá bom mìn, chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Sau gần 2 tiếng, với sự phối hợp chặt chẽ của các lực lượng tham gia, cuộc diễn tập đã diễn ra thành công tốt đẹp.
Đảm bảo các yêu cầu về chính trị, nghiệp vụ, pháp luật, đảm bảo an toàn tuyệt đối về người, vũ khí trang bị trong suốt quá trình diễn tập.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi diễn tập, Thượng tướng Bùi Văn Nam đã biểu dương, ghi nhận và đánh giá cao những cố gắng nỗ lực của các lực lượng vũ trang tỉnh Nghệ An.
Trong việc tổ chức diễn tập phòng thủ năm hai nghìn hai mươi.
Việc Quân khu 4 và Tỉnh ủy Nghệ An chỉ đạo tổ chức diễn tập phương án xử lý tình huống gây rối, gây bạo loạn, đánh bắt khủng bố, giải cứu con tin.
Trong khuôn khổ diễn tập khu vực phòng thủ tỉnh là rất cần thiết và có ý nghĩa quan trọng.
Góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo, chỉ huy điều hành và khả năng hiệp đồng tác chiến giữa các lực lượng công an, quân đội, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và các ban ngành đoàn thể của tỉnh.
Đồng thời tạo thế chủ động trong chỉ đạo, điều hành và xử lý, giải quyết nhanh gọn các tình huống gây rối, gây bạo loạn, khủng bố, bắt cóc con tin.
Thông qua diễn tập sẽ giúp cho cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang nâng cao nhận thức, trình độ, kỹ thuật, chiến thuật, võ thuật và kỹ năng sử dụng các loại vũ khí, phương tiện chiến đấu.
Đáp ứng ngày càng tốt hơn yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thiết thực hưởng ứng cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Ngày hôm qua, Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức lớp tập huấn văn hóa ứng xử trong lực lượng Công an Sơn La năm.
Lớp tập huấn được truyền hình trực tiếp tới 12 điểm cầu ở các huyện, thành phố và trại tạm giam công an tỉnh.
Thông qua lớp tập huấn nhằm nâng cao nhận thức cho cán bộ chiến sĩ công an tỉnh về tính nhân văn, văn hóa ứng xử trong các lĩnh vực công tác công an.
Xây dựng phong cách, bản lĩnh chính trị tư tưởng vững vàng, tư thế, lễ tiết, tác phong, ứng xử văn hóa, văn minh.
Nâng cao đạo đức cách mạng, đẩy lùi sự suy thoái về đạo đức, lối sống.
Giúp cán bộ chiến sĩ vận dụng ứng xử trong thực tế công tác, sinh hoạt hàng ngày.
Xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân có đức, có tài, có bản lĩnh, sáng tạo.
Đáp ứng yêu cầu đòi hỏi trong việc xây dựng người chiến sĩ công an nhân dân.
Không những giỏi về chuyên môn, nghiệp vụ mà còn có bản lĩnh, hết lòng, hết sức phục vụ Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Còn tại Quảng Nam, Đoàn Thanh niên Bộ Công an vừa phối hợp với Công an tỉnh, tỉnh đoàn Quảng Nam.
Tổ chức chương trình tình nguyện Tuổi trẻ với biển đảo quê hương với nhiều hoạt động ý nghĩa tại xã Tam Giang, huyện Núi Thành.
Đây là một trong chuỗi các nội dung của chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2000.
Chương trình tình nguyện còn là nỗ lực của tuổi trẻ Công an Nhân dân thi đua lập thành tích.
Hướng tới kỷ niệm 72 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân ngày 19 tháng.
Xã vùng cát Tam Giang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Với bốn bể sông nước bao quanh là địa phương còn gặp nhiều khó khăn.
Phần lớn các hộ dân nơi đây chủ yếu sinh sống bằng việc nuôi trồng, đánh bắt hải sản xa bờ.
Để động viên bà con ngư dân chuyên hoạt động đánh bắt trên ngư trường truyền thống Hoàng Sa Trường Sa.
Đoàn công tác đã đến cảng cá An Hòa tặng 47 tủ thuốc và 100 lá cờ Tổ quốc cho các gia đình ngư dân.
Giúp bà con thêm phần an tâm về sức khỏe cho những chuyến đánh bắt dài ngày trên biển.
Hôm nay cũng được các hội các cấp cũng ủng hộ cho tủ thuốc và lá cờ Tổ quốc.
Thì trong khi nhận được cái quà của các ngành các cấp.
Chúng tôi đi bám biển thì cũng được yên tâm về cái sức khỏe.
Và anh em chúng tôi cũng quyết tâm để ra khơi bám biển.
Để góp phần kinh tế gia đình và bảo vệ chủ quyền của Tổ quốc.
Phát huy tinh thần sung kích tình nguyện của tuổi trẻ lực lượng công an.
Tham gia phát triển kinh tế xã hội.
Đặc biệt ở những địa bàn khó khăn, vùng biên giới, biển đảo.
đoàn viên tổ quốc đoàn viên tổ quốc đoàn viên tổ quốc
thành niên công an nhân dân cùng nhân dân địa phương
Tham gia dọn vệ sinh cảng cá An Hòa.
Làm đường bê tông nông thôn tại thôn Đông Xuân.
Thi công 1 km đường dây điện chiếu sáng tại thôn Thuận An.
Bàn giao hệ thống lọc nước và khu vui chơi ngoài trời.
Cho trường mẫu giáo Sao Mai.
Ngoài ra, đoàn còn tổ chức thăm hỏi tặng quà cho bốn mẹ Việt Nam anh hùng.
Tại xã Tam Giang thể hiện lòng tri ân.
Đối với những mất mát hy sinh to lớn của các mẹ.
Khi về đến đây thì chúng tôi cảm nhận được.
Cái hồn hậu của con người Tam Giang.
Con người Núi Thành.
Và chúng tôi thực sự xúc động.
Và ấn tượng trước những cái hoàn cảnh.
Mặc dù còn nhiều khó khăn.
Nhưng bà con vẫn kiên quyết.
Quyết tâm bám biển vươn khơi.
Vừa để làm giàu.
phát triển kinh tế cho gia đình
Nhưng cũng là góp phần.
Giữ vững chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Đấy là cái điều mà chúng tôi rất là vui.
Thay mặt cho tuổi trẻ của lực lượng Công an Nhân dân.
Chúng tôi đang cố gắng ra sức.
Cùng với toàn lực lượng.
Phấn đấu.
cảm ơn các bạn
cảm ơn các bạn
giữ gìn an ninh trật tự
giữ gìn an ninh quốc gia
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Để mong muốn cho bà con yên tâm.
Phát triển kinh tế.
Và đúng như tinh thần là.
Thực hiện cuộc vận động.
Xây dựng phong cách người công an nhân dân.
Bản lĩnh nhân văn.
Vì nhân dân phục vụ.
Nói chung là cái công trình.
Thấp thoát đường quê này.
Thì nguyện vọng của người dân.
Thôn Nam đây thì có nguyện vọng lâu rồi.
Nhưng mà tình hình.
Dân cư ở đây thì.
Nói chung là dân cư nó cũng thưa thớt.
Những vụ nó cũng khó khăn.
Còn nhiều.
Nhờ có chương trình của là.
Thanh niên của Bộ Công an.
Gì là tạo điều kiện.
Giúp đỡ cho một cái.
Công trình như thế này.
Dân cũng rất là cảm ơn.
Nói chung đúng.
Nguyện vọng của nhân dân này.
Tạo điều kiện cho nhân dân.
Là có được cuộc sống.
Là nó bình an.
Trong thời gian là.
Ban đêm.
Nó cũng bình an bớt.
Để bớt là cho.
Vấn đề an ninh trật tự.
Nó cũng đảm bảo được an toàn.
Trong tối cùng ngày.
Đoàn viên thanh niên.
Các đơn vị tổ chức giao lưu văn.
Vì biển đảo quê hương.
Tại cảng cá.
Xã Tam Giang.
Tại chương trình.
Đoàn công tác đã tặng.
một trăm linh xuất quà
Cho các gia đình chính sách.
Gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Và học sinh nghèo.
Học giỏi trên địa bàn xã.
Tổng giá trị của chương trình.
Tình nguyện lần này.
Hơn 250 triệu đồng.
Hành trình tình nguyện.
Hướng về biển đảo.
Là hoạt động thể hiện.
Trách nhiệm và vai trò.
Của thế hệ trẻ.
Đối với đất nước.
Không ngừng vun đắp.
Khơi dậy niềm tự hào.
Phát huy tinh thần.
Xung kích tình nguyện.
Của tuổi trẻ công an nhân dân.
Đối với tình yêu.
Biển đảo quê hương.
Bản tin xin được tiếp tục.
Với các tin tức.
Về an ninh trật tự.
Đáng chú ý.
Thông tin phóng viên.
truyền hình công an nhân dân
Tại Hải Dương.
Vừa chuyển về.
Vào tối qua.
Tại quốc lộ 10.
Khu vực xã Nguyên Giáp.
Huyện Tứ Kỳ.
Tổ công tác của.
Phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Hải Dương.
Đã tổ chức bắt quả tang.
Đối tượng Lê Văn Minh.
Trú tại huyện Vĩnh Bảo.
Thành phố Hải Phòng.
Đang vận chuyển 5 bánh heroin.
Số heroin này.
Được Minh cất giấu.
Bên trong vỏ nhựa.
Của chiếc xe máy Airblade.
Biển kiểm soát.
Tại cơ quan công an.
Bước đầu Lê Văn Minh khai nhận.
Chuyển số ma túy trên.
Cho một đối tượng.
Không rõ tên tuổi.
Từ Chợ Rồng.
Tỉnh Ninh Bình.
Về thành phố Hải Phòng.
Vụ việc đang tiếp tục.
Được phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Hải Dương.
Điều tra và làm rõ.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Nguyễn Thị Tới.
Chú huyện Châu Thành.
Tỉnh Tây Ninh.
Cũng đang bị công an huyện Châu Thành.
Tạm giữ hình sự.
Trước đó, công an huyện Châu Thành.
Bắt quả tang.
Tới đang bán ma túy.
Cho hai con nghiện tại nhà.
Thu giữ 10 bịch ni lông.
Chứa ma túy đá.
Trọng lượng khoảng 60 gram.
Và hơn 65 triệu đồng.
Nguyễn Thị Tới khai nhận.
Đã nhiều lần mua ma túy về.
Để bán lại và kiếm lời.
Một nhóm thanh niên.
Mang theo hung khí.
Chuẩn bị đánh nhau.
Vừa được lực lượng công an.
Quận Ngũ Hành Sơn.
Và công an quận Sơn Trà.
Thành phố Đà Nẵng phát hiện.
Và ngăn chặn kịp thời.
Nhận được thông tin.
Có một nhóm thanh niên.
Mang hung khí đến địa bàn.
Khu vực phường Khuê Mỹ.
Quận Ngũ Hành Sơn.
Chuẩn bị đánh nhau.
Ngay lập tức.
Lực lượng công an quận Ngũ Hành Sơn.
Đã có mặt.
Khi thấy lực lượng.
Nhóm thanh niên này đã tháo chạy.
Để ngăn chặn kịp thời vụ việc.
Lực lượng công an quận Ngũ Hành Sơn.
Đã thông báo cho lực lượng 115.

Hỗ trợ tiếp ứng.
Mặc dù lực lượng công an.
Đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Nhưng nhóm xe này rất ngoan cố.
Ra sức chống đối.
Nhờ sự chủ động.
Phối hợp chặt chẽ giữa hai đơn vị.
Các chiến sĩ đã kịp thời.
Trấn áp các đối tượng quá khích.
Thu giữ trên xe ô tô của các đối tượng.
Nhiều hung khí để sử dụng.
Vào mục đích gây rối đánh nhau.
Hiện các đối tượng.
Đã được bàn giao cho công an quận Ngũ Hành Sơn.
Điều tra làm rõ vụ việc.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết.
Từ đầu năm đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Đã phát hiện 182 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Giảm 120 trường hợp so với cùng kỳ.
Phát hiện 35 ổ dịch.
Nhưng đã tổ chức xử lý kịp thời.
Không để bùng phát thành dịch lớn.
Sở Y tế Lâm Đồng.
Đã tổ chức giám sát lăng quăng.
Tại 480.

Với 545 lượt.
Giám sát mật độ muỗi.
Tại 180 điểm.
Với 222 lượt lưu hành sốt xuất huyết.
Có 4 điểm vượt ngưỡng thấp.
Về côn trùng.
Tại huyện Đạ Tẻ và Di Linh.
Trước tình hình dịch sốt xuất huyết.
Đang diễn biến phức tạp trên toàn quốc.
Sở Y tế Lâm Đồng chỉ đạo trung tâm y tế.
Các huyện phối hợp y tế dự phòng.
Tăng cường hoạt động giám sát ca bệnh.
Giám sát xử lý các ổ dịch.
Chuẩn bị cơ sở vật chất, thuốc men.
Để thu dung điều trị bệnh nhân.
Tổ chức giám sát lăng quăng.
Và triển khai phun hóa chất chủ động trên diện rộng.
Tại các điểm có chỉ số côn trùng vượt ngưỡng.
Tại các huyện Lâm Hà, Di Linh, Bảo Lộc và Đạ Tẻ.
Liên quan đến vụ tai biến chạy thận.
Khiến cho 8 bệnh nhân tử vong.
Lãnh đạo Sở Y tế Hòa Bình đã ký quyết định.
Cách chức 1 năm đối với ông Trương Quý Dương.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Từ thông báo của Ban cán sự Đảng ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Về việc xử lý cán bộ lãnh đạo.
Sau sự cố chạy thận khiến cho 8 bệnh nhân tử vong.
Giám đốc Sở Y tế Hòa Bình.
Ông Trần Quang Khánh đã ký quyết định.
Cách chức một năm đối với ông Trương Quý Dương.
Quyết định được công bố chiều 9 tháng 8.
Thời gian thi hành kỷ luật.
Kể từ ngày 9 tháng 8 năm 2017.
Đến hết ngày 9 tháng 8 năm 2018.
Ông Khánh cho biết.
Việc cách chức một năm.
Là xử lý vi phạm hành chính về người đứng đầu.
Ông Trương Quý Dương đã không hoàn thành.
Nhiệm vụ quản lý, điều hành.
Để xảy ra hậu quả rất nghiêm trọng.
Trong sự cố y khoa.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Ngày 29 tháng 5 vừa qua.
Ông Khánh cho biết.
Trong thời gian tới một năm.
Ông Trương Quý Dương sẽ làm việc.
Theo sự phân công sắp xếp của người phụ trách mới.
Tiếp tục bản tin an ninh ngày mới hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với tiểu mục điểm báo.
Báo Công an Nhân dân hôm nay.
Dẫn thông tin từ Cục Hóa chất Bộ Công an.
Cho biết là mỗi năm.
Việt Nam tiêu thụ tới 11 triệu tấn phân bón.
Trong đó phân bón vô cơ chiếm tới 90% nhu cầu.
tuy nhiên trong năm hai nghìn mười sáu
Các cơ quan hữu quan liên tiếp.
Có các đợt kiểm tra chất lượng phân bón.
Đang sản xuất và lưu thông trên thị trường.
Đã phát hiện có tới 50.
Số mẫu phân bón.
Không đạt chỉ tiêu chất lượng như đăng ký.
Theo đó, chỉ tính riêng thiệt hại.
Do phân bón giả và phân bón kém chất lượng.
Mỗi năm Việt Nam mất đi từ 2.
Đến 25 tỷ đô.
Khẳng định đây chỉ là thiệt hại.
Do mất lượng tiền không cân xứng với lượng chất dinh dưỡng.
Có trong phân bón.
Trong khi đó, có 3 tác động tiêu cực.
Của phân bón giả và kém chất lượng.
Đó là giảm năng suất cây trồng.
Gây ảnh hưởng hiệu quả kinh tế.
Trong phân bón giả còn có hợp chất độc hại.
Cây trồng không hấp thụ được.
Gây thoái hóa đất, ảnh hưởng đến sản lượng.
Của cây trồng.
Phân bón giả còn gây rối loạn thị trường.
Tạo môi trường cạnh tranh không lành mạnh.
Giữa các doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp làm ăn chân chính.
Không chỉ đi chậm so với sự phát triển của thế giới.
Chương trình giáo dục phổ thông tổng thể.
Nếu chậm lại một năm như đề xuất.
Mới đây của nhiều tổ chức cá nhân.
Chúng ta sẽ có thể đánh mất niềm tin.
Tổn hại về cả kinh tế và xã hội.
Quan trọng hơn cả.
Hàng chục nghìn học sinh.
vào đầu cấp năm hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Sẽ tiếp tục phải học.
Một chương trình giáo dục lạc hậu.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao động.
Bài viết thông tin.
Theo đúng tiến độ nghị quyết 88/2014 của Quốc hội.
Về đổi mới chương trình sách giáo khoa phổ thông.
Thì chương trình giáo dục phổ thông.
Và sách giáo khoa mới.
Sẽ bắt đầu triển khai từ năm học 2018-2019.
Theo hình thức cuốn chiếu.
Đối với mỗi cấp tiểu học.
Trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Có nghĩa là chỉ chưa tới một năm nữa.
Tuy nhiên, tính đến thời điểm này.
Ban soạn thảo chương trình mới chỉ vừa thông qua.
Chương trình giáo dục phổ thông tổng thể chính thức.
Chương trình môn học vẫn đang được xây dựng.
Nếu theo lộ trình từ năm học 2000.
Bắt đầu triển khai áp dụng chương trình mới.
Sách giáo khoa mới.
Việc thực hiện chậm hơn so với lộ trình gần 2 năm.
Theo đó, áp lực thời gian.
Có thể sẽ ảnh hưởng nhiều.
Tới chất lượng của chương trình và sách giáo khoa mới.
Chính vì vậy.
Những băn khoăn về mặt thời gian được dư luận đặt ra.
Là một băn khoăn có cơ sở.
Cũng liên quan đến vấn đề giáo dục.
Báo Kinh tế và Đô thị có bài viết.
Với tiêu đề.
Đầu vào sư phạm thấp, chất lượng trồng người giảm.
Khi dẫn ý kiến của Phó Chủ tịch.
Kiêm Tổng Thư ký Hội Khuyến học Việt Nam.
Giáo sư tiến sĩ Phạm Tất Dong.
Trước thực tế là nhiều trường đại học.
Lấy điểm trúng tuyển các ngành sư phạm 15,5.

Của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chất lượng đầu ra sẽ hỏng.
Là nhận định của giáo sư tiến sĩ Phạm Tất Dong.
Trên báo Kinh tế và Đô thị.
Ông chia sẻ, tất cả các quốc gia.
Như Nga, Đức, Pháp, Ấn Độ.
Đều chú ý đến giáo dục sư phạm.
Vì người thầy muốn tốt.
Thì phải rất vững vàng về chuyên môn, nghiệp vụ chắc chắn.
Đồng thời có đạo đức nghề nghiệp.
Tại Việt Nam.
Chất lượng giáo viên đã được đặt ra từ nhiều năm trước.
Và được các nhà lãnh đạo hết sức quan tâm.
Nhưng gần đây.
Quan điểm chung chiêng về thị trường và giáo dục.
Chất lượng đào tạo giáo viên bắt đầu đi xuống.
Trong khi đó, học sinh giỏi.
Không còn mặn mà theo đuổi sự nghiệp trồng người.
Vì lương không đủ sống.
Bài viết cũng dẫn phát biểu của giáo sư tiến sĩ Đinh Quang Báo.
Nguyên hiệu trưởng Đại học Sư phạm Hà Nội.
Rằng 3 điểm một môn đầu vào.
Là không thể chấp nhận được.
Còn tiến sĩ Nguyễn Tùng Lâm.
Chủ tịch Hội đồng trường Đinh Tiên Hoàng cho rằng.
Nên ngừng tuyển sinh thí điểm.
Có điểm đầu vào thấp.
Báo Tuổi Trẻ thông tin về tình trạng.
Sông Vu Gia, Thu Bồn.
Đang bị bức tử như sau.
Thượng nguồn 42 thủy điện đắp đập ngăn nước.
Dưới sông, khai thác cát tràn lan.
Bờ sông cửa biển thì bị sạt lở khủng khiếp.
Đó là thực trạng đang diễn ra.
Trên hệ thống sông Vu Gia, Thu Bồn.
Ở Quảng Nam.
Một trong những hệ thống sông lớn nhất miền Trung.
Thông tin cho biết.
Tại những điểm khai thác và tập kết cát lớn.
Trên dòng sông này đều có thể nhìn thấy.
Hàng chục xà lan ăn cát hàng giờ.
Lòng sông ầm ào như những đại công trường.
Không ngừng nghỉ.
Trong khi đó chỉ cách khu vực hút cát 20 m.
Người dân địa phương đang đổ cát vào bao tải.
Đóng cọc tre để.
Chống xói lở.
Cùng một vị trí thì một bên cấp phép.
Cho ra sức hút.
Còn một bên bỏ tiền để giữ cát lại với bờ.
Không chỉ gây sạt lở bờ sông.
Uy hiếp cuộc sống người dân.
Hậu quả xói lở khủng khiếp mà bãi biển Cửa Đại.
Hội An từ năm 2014 đến nay.
Đang phải gánh một phần nguyên nhân.
Cũng là từ việc khai thác cát.
Trên hệ thống sông Vu Gia, Thu Bồn.
Hiện tổng số tiền đắp và sạt lở.
Ở Hội An đã lên tới

Tại cầu Hà Nha, huyện Đại Lộc.
Mỗi 1 km kè tốn gần 25 tỷ đồng.
Trong khi tổng nguồn thu ngân sách.
Từ 18 mỏ cát trên huyện.
Chỉ khoảng 6 tỷ đồng.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố.
Vụ án xà lan đâm chìm tàu cát.
Khiến hai mẹ con tử vong trên sông Sài Gòn.
Xảy ra vào ngày 30 tháng 7.
Nhằm góp phần đẩy lùi vi phạm, làm giảm.
Và hạn chế thấp nhất tai nạn giao thông.
Công an tỉnh Cà Mau vừa mở đợt cao điểm xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm về quá tải trọng.
Mời quý vị và các bạn đến với những tin tức giao thông đáng chú ý.
Vào chiều qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Xà lan đâm chìm tàu cát.
Khiến cho hai mẹ con tử vong trên sông Sài Gòn.
Xảy ra vào ngày 30 tháng 7.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đỗ Phước Hải.
Về hành vi vi phạm quy định.
Về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Huỳnh Tuấn Kha.
Về hành vi giao cho người không đủ điều kiện.
Điều khiển phương tiện giao thông.
Gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Như tin đã đưa.
Khoảng 3 giờ ngày 30 tháng 7.
Trên sông Sài Gòn.
Đoạn qua thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đã xảy ra vụ tai nạn giữa xà lan.
Do Đỗ Phước Hải điều khiển.
Với tàu chở cát của gia đình anh Lê Văn Thuận.
Vụ tai nạn làm chiếc tàu chìm xuống sông.
Vợ và con anh Thuận đã tử vong.
Liên quan đến công tác khắc phục sự cố sạt lở.
Các tuyến được trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Đến nay thì tình hình giao thông.
Tại các tuyến đường trên địa bàn huyện Nậm Pồ.
Cơ bản đã được thông tuyến.
Sự cố sạt lở đất.
Đá ở trên hai tuyến đường huyết mạch.
Nối quốc lộ 4H với trung tâm huyện.
Đã được khắc phục bước đầu.
Đảm bảo cho các loại phương tiện tham gia giao thông.
Một cách bình thường.
Đặc biệt tuyến tỉnh lộ từ km 45.
Đi Nà Hì đến trung tâm huyện Nậm Pồ.
Đã thông tuyến.
Chấm dứt tình trạng giao thông tê liệt.
Trên tuyến Nậm Pồ đi huyện Mường Trà.
Và thành phố Điện Biên Phủ trong nhiều ngày qua.
Các lực lượng chức năng đã kiểm tra.
Các tuyến đường cắm biển báo sạt lở.
Chỉ đạo doanh nghiệp đóng trên địa bàn.
Bước đầu khai thông các tuyến đường.
Đảm bảo cho người và phương tiện đi lại được.
Đến nay các điểm sạt lở đã tạm thông tuyến.
Đơn vị chủ đầu tư đang huy động máy móc.
Nhân lực túc trực 24 trên 24 giờ.
Trên các tuyến đường huyết mạch.
Để tu sửa thâm tuyến bước 2.
Và đảm bảo giao thông nếu xảy ra.
Sự cố sạt lở mới.
Còn liên quan đến vụ tàu trật bánh hai lần.
Trong 2 ngày liên tiếp.
Ở ga Yên Viên, Hà Nội.
Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu.
Cục Đường sắt, thanh tra đường sắt.
Phối hợp với lực lượng công an.
Xác minh và làm rõ nguyên nhân của vụ việc này.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng công ty Đường sắt.
Nghiêm khắc tổ chức rút kinh nghiệm toàn tổng công ty.
Đối với tổ chức cá nhân liên quan.
Để xảy ra hai vụ tai nạn nói trên.
Khẩn trương triển khai, sửa chữa.
Khắc phục kết cấu hạ tầng đường sắt bị hư hỏng.
Đặc biệt, kiểm tra điều kiện an toàn.
Của hệ thống kết cấu đường sắt.
Trên các tuyến đường sắt, các ga đường sắt.
Có mật độ chạy tàu cao.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn chạy tàu.
Phối hợp với Cục Đường sắt Việt Nam.
Các cơ quan chức năng để phân tích.
Tìm ra nguyên nhân sự cố nói trên.
Để có biện pháp khắc phục.
Mươi tỷ đồng là số tiền.
Mà lực lượng chức năng thu được.
Từ xử phạt các vi phạm hành chính.
Liên quan đến xe quá tải.
Đây là con số trong báo cáo kết quả kiểm soát.
Tải trọng xe trong tháng 7 năm 2000.
Vừa được Tổng cục Đường bộ Việt Nam công bố.
Các sở giao thông vận tải.
Sử dụng cân xách tay kiểm tra hơn 22.600 xe.
Trong đó có hơn 2.400 xe vi phạm.
Chiếm tỷ lệ 10,6%.
Tước gần 900 giấy phép lái xe.
Xử phạt nộp kho bạc nhà nước.
Hơn 28 tỷ đồng.
Còn các lực lượng chức năng.
Tại các cục quản lý đường bộ.
Tiến hành kiểm tra 66 xe.
Trong đó có 65 xe vi phạm.
Tước 44 giấy phép lái xe.
Xử phạt nộp kho bạc nhà nước.
2,5 tỷ đồng. Thưa quý vị.
Xe quá tải thực sự đang là vấn nạn.
Nhức nhối đối với tất cả các địa phương.
Và tại Cà Mau thì để chấn chỉnh.
Và chấm dứt tình trạng phương tiện.
Chở hàng quá tải trọng hoạt động trên địa bàn.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Giám đốc Công an tỉnh đã ban hành kế hoạch.
Chỉ đạo công an các đơn vị có liên quan.
Huyện, thành phố Cà Mau.
Tập trung lực lượng ra quân mở đợt cao điểm.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Về quá tải trọng, góp phần đẩy lùi vi phạm.
Làm giảm và hạn chế thấp nhất tai nạn giao thông.
Theo kế hoạch, lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Cà Mau tăng cường công tác.
Tuần tra kiểm soát lưu động.
Phối hợp thanh tra giao thông kiểm tra kiểm soát.
Nơi thường xuyên tập trung nhiều xe chở hàng quá tải trọng.
Kiên quyết xử lý nghiêm các phương tiện này.
Bao gồm cả việc bảo kê nếu có.
Đối với hoạt động kiểm soát tải trọng xe.
Đối với lực lượng cảnh sát giao thông của Cà Mau.
Tăng cường kiểm tra những phương tiện.
Điều khiển phương tiện.
Đi vào đường qua tay chọc cầu đường.
Trên các tuyến đường trong nội thành phố.
Để nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ cho người dân.
Bên cạnh việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tổ chức.
Việc ký cam kết không vi phạm cho các doanh nghiệp.
Và chủ phương tiện.
Chính vì vậy, cho dù nhu cầu vận chuyển hàng hóa gia tăng.
Nhưng ý thức của các doanh nghiệp.
Trên địa bàn thành phố Cà Mau đều chấp hành tốt.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông.
Cũng tiến hành phối hợp với lực lượng thanh tra giao thông.
Lập chốt kiểm soát nhằm ngăn chặn xử lý phương tiện vi phạm.
Trong thời gian tới thì chúng tôi chỉ đạo là.
Tăng cường công tác tuyên truyền.
Tuyên truyền cho các chủ doanh nghiệp, các tài xế.
Thực hiện nghiêm cái quy định về.
Chở hàng hóa trên xe tải.
Đúng quy định, không chở hàng quá tải trọng cho phép.
Tăng cường công tác.
tăng cường công tác tùm tra kiểm soát
Đây là cái biện pháp chủ đạo.
Xuyên suốt là xử lý nghiêm.
Các trường hợp xe chở hàng quá tải trọng.
Hy vọng trong thời gian tới.
Bằng các biện pháp quyết liệt.
Và sự nỗ lực quyết tâm.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Cà Mau.
Sẽ ngăn chặn hiệu quả nạn xe chở hàng hóa quá tải trọng.
Từng bước góp phần giảm bớt áp lực.
Lên hạ tầng giao thông.
Và đẩy lùi tai nạn giao thông.
Để cho những tuyến đường được bằng phẳng.
Cho các loại phương tiện lưu thông dễ dàng.